Trong những ngày hè này, khi chúng ta đến tham quan chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ, ngoài những cảnh buôn bán trên sông như chúng ta thường thấy.
Thì cũng sẽ bắt gặp những em nhỏ học nói tiếng Anh là con cái của những thương hồ sinh sống trên sông.
Hơn 3 tuần qua, người dân ở đoạn sông này dường như đã không còn xa lạ với những âm thanh quen thuộc phát ra từ lớp tiếng Anh miễn phí này.
Đây là lớp học dành cho các em nhỏ ở chợ nổi Cái Răng.
Ý tưởng của một nhà báo trẻ với tâm huyết xây dựng một mô hình giáo dục, xây dựng ước mơ cho những trẻ em nghèo nơi này.
Cùng sự hỗ trợ của các tình nguyện viên có niềm đam mê với những việc làm thiện nguyện.
Lớp học bắt đầu từ 9 giờ 30 đến 11 giờ 30 các ngày thứ ba và thứ tư hàng tuần.
Qua cái cảm nhận của mình thì tụi mình đến đây bằng tình yêu, bằng sự hiến dâng, cho nên là dễ chinh phục các em lắm.
Bởi vì các em cảm nhận được điều đó và các em hợp tác rất là tốt.
Trong việc là tiếp nhận cái bài của mình, mặc dù bài học không phải dễ.
Mặc dù lần đầu tiên được tổ chức trên sông, nhưng lớp học đã thu hút được hơn 40 em nhỏ tham gia.
Với phương châm không đặt nặng về ngữ pháp, lớp học chủ yếu dạy cho các em về cách giao tiếp.
Trong đó lồng ghép một số nội dung thú vị khác giúp các em có thể giới thiệu về bản thân, quê hương.
Về đất nước và vẻ đẹp của con người Việt Nam, đặc biệt là giới thiệu về chợ nổi Cái Răng.
Bài tiếng Anh về chợ nổi trên sông rất ý nghĩa đối với những trẻ em ở đây.
Các em rất thích việc học này bởi vì trong tương lai chính các em sẽ giới thiệu được với các du khách khi họ tới đây.
Tôi nghĩ như vậy rất tốt, tôi rất thích dạy cho các em.
Những câu nói, câu giới thiệu về chợ nổi Cái Răng mặc dù chưa hoàn chỉnh.
Nhưng cũng cho thấy sự hào hức và quyết tâm của các em khi đến với lớp học này.
Học ở đây con thấy vui hơn trên lớp. Vì dễ nhớ.
Con đã rất tự tin về cái.
Lĩnh của em thì em có thể nói với khách du lịch được.
Kiến lớp học này chỉ kéo dài hơn một tháng.
Nhưng từ ý tưởng, niềm đam mê của những người xây dựng mô hình sẽ khơi gợi nhiều ước mơ lâu dài.
Giúp cho các em có một định hướng tương lai tươi sáng hơn.
Đặc biệt là góp phần quảng bá du lịch Việt Nam nói chung, du lịch Cần Thơ nói riêng đến với bạn bè quốc tế.